Để các địa phương biết, cảnh giác và hiểu rõ bản chất sự việc, tránh bị lừa đảo đối với các hành vi mạo danh của các đối tượng nói trên, Cục 3 thông báo việc đề nghị các địa phương cung cấp thông tin, tài liệu, hồ sơ có liên quan tại địa phương để phục vụ cho công tác của đơn vị đều được thể hiện thông qua các văn bản cụ thể của Cục để gửi đến các địa phương.
Cục 3 đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phía Nam thông tin đến đơn vị trực thuộc biết nhằm cảnh giác, phòng tránh đối với các hành vi lừa đảo, mạo danh.
Trường hợp phát hiện, các địa phương có thể đề nghị cho cơ quan công an tiến hành xem xét xử lý hoặc là phản ánh về Cục 3 để cung cấp thông tin và phối hợp xử lý theo quy định của pháp luật.